Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản nêu rõ mức hỗ trợ cho người dân có lợn bị mắc dịch tả châu Phi phải tiêu hủy.
Theo đó, mức tối đa chỉ là 38.000 đồng một kg lợn bị tiêu hủy.
Theo công văn số 1329 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành mới đây.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chấp thuận đề xuất của Liên Sở Tài chính Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Về mức hỗ trợ thiệt hại khi phải tiêu hủy lợn bị bệnh, lợn chết do bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Cụ thể, đối với lợn thương phẩm phải tiêu hủy bắt buộc do mắc bệnh hoặc trong vùng có bệnh dịch bắt buộc phải tiêu hủy.
Được ngân sách nhà nước hỗ trợ trực tiếp cho các hộ sản xuất bằng 80% giá thị trường tại thời điểm và tại địa phương có bệnh dịch xảy ra.
Nhưng tối đa không quá 38 đồng một kg lợn hơi.
Đối với lợn nái, lợn đực giống phải tiêu hủy bắt buộc do mắc bệnh dịch hoặc trong vùng có bệnh bắt buộc phải tiêu hủy.
Được ngân sách nhà nước hỗ trợ trực tiếp cho các hộ sản xuất bằng 1,8 lần so với giá thị trường của lợn thương phẩm tại thời điểm địa phương có bệnh dịch xảy ra.